Vừa môi giới vừa bán dâm với mức giá 4 triệu đồng một lượt, Nguyễn Thị Phương trú tại thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định bắt giữ để điều tra làm rõ.
Tiến hành kiểm tra hành chính trên một nhà nghỉ ở địa bàn, lực lượng công an bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Trong đó Nguyễn Thị Phương là đối tượng vừa môi giới vừa bán dâm.
Trước đó vào năm ngoái, Phương đã bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội xử phạt vi phạm hành chính cảnh cáo về hành vi bán dâm và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Phương khai nhận thông qua mạng xã hội Zalo đã liên hệ thỏa thuận việc mua bán dâm, sau đó rủ bạn tham gia mua bán dâm cùng.